Và các bạn đang theo dõi những tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, ngày 22 tháng 4 vừa qua, vụ 7 công nhân tử vong tại Yên Bái do máy nghiền bất ngờ chạy đang thu hút sự quan tâm của dư luận bởi tính chất đặc biệt nghiêm trọng của vụ việc. Mới đây, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện số 39 CDTT ngày 22 tháng 4 năm 2024 về vụ tai
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngay khi nhận được thông tin vụ tai nạn, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo gửi lời hỏi thăm ân cần, chia buồn sâu sắc nhất đến gia đình, thân nhân của những người bị nạn.
Đồng thời chỉ đạo lãnh đạo tỉnh Yên Bái trực tiếp đến hiện trường vụ tai nạn để chỉ đạo khắc phục hậu quả và thăm hỏi, hỗ trợ gia đình các nạn nhân trong vụ tai nạn.
Để kịp thời khắc phục hậu quả và có biện pháp ngăn chặn các vụ tai nạn tương tự, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái khẩn trương tổ chức thăm hỏi chu đáo, kịp thời hỗ trợ động viên các gia đình nạn nhân tử vong và làm các thủ tục liên quan đến nạn nhân tử vong.
Thăm hỏi, động viên, hỗ trợ các nạn nhân bị thương, đồng thời chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương làm rõ nguyên nhân, khắc phục hậu quả, ổn định sản xuất, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Làm rõ trách nhiệm của tổ chức cá nhân có liên quan, xử lý nghiêm vi phạm theo quy định của pháp luật nếu có.
Chỉ đạo tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, kịp thời phát hiện, xử lý các trường hợp vi phạm các quy định về an toàn lao động trong các hoạt động sản xuất vật liệu xây dựng trên địa bàn, tuyệt đối không để xảy ra các trường hợp tương tự.
Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Yên Bái phối hợp với các cơ quan chức năng khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm theo quy định của pháp luật nếu có.
Bộ Xây dựng phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái và các cơ quan liên quan chỉ đạo doanh nghiệp rà soát kỹ các quy định, tiêu chuẩn, quy trình khai thác, chế biến khoáng sản làm xi măng, kịp thời khắc phục những tồn tại hạn chế, bảo đảm tuyệt đối an toàn cho người lao động.
Liên quan đến vụ việc, tối 22 tháng 4, ông Đỗ Đức Duy, Bí thư Tỉnh ủy Yên Bái xác nhận, ông cùng đoàn công tác của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh đã có mặt. Chỉ
Đạo khắc phục sự cố vụ tai nạn lao động xảy ra tại Công ty Cổ phần Xi măng và Khoáng sản Yên Bái, trụ sở tại thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình.
Bí thư Tỉnh ủy Yên Bái Đỗ Đức Duy chia sẻ, ngay sau khi có mặt tại hiện trường, ông đã giao các đơn vị có liên quan khẩn trương hỗ trợ cho các nạn nhân xấu số, điều tra nguyên nhân xảy ra sự cố.
Bên cạnh đó, tỉnh cũng thành lập nhiều tổ công tác triển khai đồng bộ các giải pháp để khắc phục sự cố trong thời gian sớm nhất.
Thời điểm này, lực lượng chức năng ưu tiên hỗ trợ các nạn nhân xấu số và thăm hỏi những công nhân bị thương.
Bí thư Tỉnh ủy Yên Bái cũng đến thăm hỏi, động viên các nạn nhân bị thương do vụ tai nạn lao động tại Công ty Cổ phần Xi măng và Khoáng sản Yên Bái đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Bí thư Đỗ Đức Duy chia sẻ với những nỗi đau mà bệnh nhân đang gánh chịu và mong muốn những bệnh nhân nhanh chóng ổn định tinh thần, vượt qua nỗi đau để sớm trở về với gia đình.
Theo Bí thư Tỉnh ủy Đỗ Đức Duy, trước mắt tập trung cứu chữa 3 người bị thương ở mức cao nhất, đề nghị cấp ủy, chính quyền và các cơ quan chức năng tiếp tục làm tốt việc bảo đảm an ninh trật tự, giải quyết hậu quả cho người tử nạn.
Các huyện, thành phố có người mất tổ chức các đoàn đến hỗ trợ gia đình các nạn nhân theo đúng phong tục tập quán.
Ngoài ra yêu cầu công ty xi măng Yên Bái tiếp tục duy trì sản xuất đi đôi với bảo đảm tuyệt đối an toàn cho công tác điều tra khám nghiệm.
Ông Đỗ Đức Duy cũng động viên gia đình các bệnh nhân yên tâm chăm sóc người bệnh, đồng thời mong muốn các bệnh nhân cùng gia đình chia sẻ rủi ro với doanh nghiệp khi không may để xảy ra tai nạn đáng tiếc trong quá trình lao động.
Qua vụ việc, Bí thư Tỉnh ủy Đỗ Đức Duy cũng yêu cầu các cơ quan đơn vị chấn chỉnh kỷ cương, tăng cường kiểm tra, hướng dẫn bảo đảm nghiêm ngặt các quy định an toàn lao động, vệ sinh, đảm bảo an toàn môi trường làm việc.
Ông Trần Huy Tuấn, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái thông tin thêm, thời điểm xảy ra sự việc, 7 công nhân chui vào máy nghiền thì bất ngờ motor của máy tự hoạt động trở lại, khiến các công nhân bị va đập, dẫn đến tử vong.
Ông Tuấn cho hay, bình thường khi bảo dưỡng máy, hệ thống điện của motor máy sẽ được ngắt. Tuy nhiên khi đó motor máy bất ngờ bật trở lại, khiến máy hoạt động, dẫn tới vụ tai nạn thương tâm.
Theo lãnh đạo tỉnh ủy Yên Bái, sau khi xảy ra sự việc, các cơ quan chức năng của tỉnh này phối hợp với công ty cổ phần.
Xi măng và Khoáng sản Yên Bái đã triển khai các biện pháp hỗ trợ các nạn nhân, đồng thời điều tra làm rõ vụ việc để xử lý nghiêm nếu có vi phạm.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Yên Bái, vào lúc 13 giờ 30 phút ngày 22 tháng 4, tại Công ty Cổ phần Xi măng và Khoáng sản Yên Bái, trụ sở tại thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình.
Xảy ra vụ tai nạn nghiêm trọng khiến 7 người tử vong, 3 người bị thương.
Ngay sau khi nhận được thông tin, lực lượng chức năng đã có mặt tại nhà máy xi măng này, khẩn trương đưa người bị thương đi cấp cứu, tiến hành phong tỏa hiện trường, khám nghiệm để phục vụ công tác điều tra.
Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã có công văn chính thức gửi các cơ quan thông tấn báo chí về vụ tai nạn nghiêm trọng khiến 7 người tử vong tại nhà máy xi măng, công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái.
Cụ thể, trong quá trình bảo dưỡng, sửa chữa định kỳ máy nghiền số 3 của nhà máy xi măng Yên Bái trực thuộc Công ty Cổ phần Xi măng và Khoáng sản Yên Bái đã xảy ra tai nạn lao động.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do sự cố động cơ điện của máy nghiền đã dẫn đến tai nạn cho các công nhân đang trực tiếp thực hiện việc bảo dưỡng, sửa chữa.
Đêm 22 tháng 4, ông Nguyễn Trường Phát, Chủ tịch Liên đoàn Lao động tỉnh Yên Bái cho biết, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái đã chỉ đạo công ty xi măng và khoáng sản Yên Bái, công ty xi măng Yên Bái hỗ trợ gia đình các nạn nhân.
Lãnh đạo công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái cho biết đã cho các đoàn cán bộ đến từng nhà nạn nhân thăm hỏi và hỗ trợ cho họ.
Trước mắt, công ty sẽ hỗ trợ mỗi nạn nhân tử vong 200 triệu đồng và hỗ trợ nuôi mỗi người con nạn nhân tử vong 5 triệu đồng một tháng đến 18 tuổi.
Đối với các cá nhân bị thương, công ty sẽ hỗ trợ 50 triệu đồng một người.
Danh tính 7 người tử vong gồm Nông Văn Tê ở xã Xuân Lai, Nông Văn Thở ở xã Xuân Lai, Mai Thiên Hở ở xã Xuân Lai, Lê Mạnh Xê ở xã Yên Đình, Nguyễn Danh Mờ, Phan Ngọc L, Phạm Xuân Trờ ở xã Thịnh Hưng, huyện Yên Bình.
Ba người bị thương đã được đưa đi bệnh viện cấp cứu là Nông Văn Tê ở xã Tân Nguyên, Phạm Minh Đê ở xã Đại Đồng và Phan Ngọc Lờ.
Trú tại xã Việt Cường, huyện Trấn Yên.
Hiện ba công nhân này đang được điều trị tích cực tại khoa chấn thương của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái trong tình trạng sức khỏe dần ổn định.
Theo các bác sĩ, ba nạn nhân bị chấn thương như chấn thương cột sống, sưng nề vùng mặt đã được sơ cấp cứu, điều trị kịp thời, hiện sức khỏe ổn định.
Thưa quý vị, sau vụ tai nạn lao động trên, dư luận đặt ra câu hỏi về trách nhiệm của công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái khi để xảy ra sự cố khiến 7 công nhân tử vong.
Dưới góc độ pháp lý, luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp, đoàn luật sư thành phố Hà Nội đã bày tỏ những quan điểm cụ thể.
Tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường cho biết đây là vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng nên cơ quan chức năng sẽ khẩn trương khám nghiệm hiện trường.
Hỗ trợ gia đình bị nạn, làm thủ tục mai táng cho các nạn nhân và cứu chữa cho các công nhân bị thương.
Đồng thời, cơ quan chức năng sẽ vào cuộc xác minh, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn lao động, xem xét trách nhiệm pháp lý để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước mắt, có thể cơ quan chức năng sẽ tạm đình chỉ hoạt động của công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái để làm rõ nguyên nhân của sự việc.
Việc này nhằm bảo vệ hiện trường, làm rõ trách nhiệm của các cơ quan tổ chức cá nhân có liên quan.
Theo ông Cường, trong vụ tai nạn trên, hậu quả thiệt hại về tính mạng của nhiều công nhân đã được xác định.
Vấn đề quan trọng trong vụ việc là cơ quan chức năng sẽ làm rõ nguyên nhân máy nghiền hoạt động khi công nhân đang tiến hành bảo quản, sửa chữa là gì.
Ngoài ra, làm rõ việc khởi động máy, bảo dưỡng sửa chữa có đúng quy trình quy định về an toàn lao động hay không, trách nhiệm trong công tác quản lý, vận hành thuộc về ai.
Đây là những vấn đề quan trọng để xác định vụ việc có lỗi của người quản lý vận hành máy móc hay không.
Trường hợp kết quả xác minh cho thấy quy trình bảo quản, sửa chữa máy móc này không đảm bảo an toàn.
Đã có hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động dẫn đến hậu quả tai nạn lao động xảy ra.
Cơ quan chức năng sẽ xem xét xử lý hình sự về tội vi phạm quy định về an toàn lao động theo Điều 295 Bộ Luật Hình sự.
Theo quy định, các loại máy móc, thiết bị phức tạp trong dây chuyền sản xuất đòi hỏi người vận hành, bảo quản, quản lý nó phải có chuyên môn nghiệp vụ.
Phải được tập huấn về an toàn lao động.
Việc bảo dưỡng sửa chữa phải theo quy trình, quy định để đảm bảo an toàn cho người lao động.
Vì thế, trong trường hợp người lao động không có chuyên môn phù hợp, không được tập huấn về an toàn lao động, công tác quản lý không đảm bảo an toàn.
Người có trách nhiệm trong việc vận hành đã thiếu trách nhiệm dẫn đến hậu quả vụ tai nạn xảy ra.
Cơ quan điều tra sẽ khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với người vi phạm về tội danh nêu trên.
Vị chuyên gia cho rằng vấn đề trách nhiệm hình sự chỉ được đặt ra khi xác định cá nhân có lỗi trong việc đảm bảo an toàn lao động cho người lao động.
Và người có lỗi đó đủ năng lực nhận thức điều khiển hành vi của.
Ngoài trách nhiệm pháp lý về hình sự có thể đặt ra, trách nhiệm bồi thường thiệt hại về tai nạn lao động cũng được đặt ra đối với người có lỗi hoặc đối với doanh nghiệp trên.
Sự việc xảy ra là điều không ai mong muốn.
Chúng tôi xin được gửi lời chia buồn sâu sắc đến các nạn nhân và gia đình nạn nhân trong vụ tai nạn lao động nghiêm trọng xảy ra tại công ty cổ phần xi măng và khoáng sản Yên Bái.
Hiện vụ việc vẫn đang nhận được rất nhiều sự quan tâm từ dư luận.
Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Để gửi đến quý vị và các bạn. Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.